Tháng 9 năm 1930, chấp hành chỉ thị của Xứ ủy Bắc Kỳ, Hội nghị tỉnh ủy Hà Nam đã quyết định tổ chức một cuộc meeting lớn.
Có biểu tình tuần hành thị uy nhằm phát động quần chúng đấu tranh bãi bỏ hội đồng cải lương, giảm sưu thuế, ủng hộ phong trào Xô Viết Nghệ Tĩnh và cuộc đấu tranh của nông dân vùng Tiền Hải Thái Bình.
Cuộc biểu tình dưới sự lãnh đạo của tri bộ đảng gồm một số cán bộ cốt cán như cụ Đồ Điền, cụ Phó Khánh đã bắt đầu từ thôn Bồ Đề, xã Văn Ấp khi đó.
Nay đổi tên là xã Bồ Đề, thu hút quần chúng của 6 xã trong khu vực như Văn Ấp, Vụ Bản, An Ninh, Ngọc Lũ.
Thắng lợi của sự kiện lịch sử tiếng trống Bồ Đề ngày 20 tháng 10 năm 1930 đã giáng một đòn mạnh mẽ vào bộ máy tay sai của đế quốc phong kiến ở địa phương.
Đồng thời là sự chứng minh hùng hồn cho lòng quả cảm và tinh thần yêu nước, tinh thần quật khởi cách mạng của giai cấp nông dân khi có Đảng Cộng sản Việt Nam lãnh đạo.
Về xã Bồ Đề trong những ngày đầu tháng 10, nơi đúng 88 năm về trước đã diễn ra cuộc biểu tình của giai cấp nông dân tỉnh Hà Nam.
Chúng tôi may mắn được gặp đảng viên Lão Thành Đỗ Quang Văn, người đã gắn bó cả cuộc đời của mình với quê hương Bồ Đề.
Cũng chính ông là người đã được các bậc cha anh tham gia vào sự kiện lịch sử tiếng trống Bồ Đề dìu dắt trưởng thành.
Ông năm nay bao nhiêu tuổi rồi ạ?
Năm nay tôi 89 tuổi đời, 58 tuổi Đảng.
Ông có nhớ khi mà mình kết nạp Đảng thì kết nạp ở đâu không ạ?
Cái nằm ở ngay trên đỉnh chỗ này. Vâng.
Ông có thể dẫn con đến thăm đình làng Triều Bộ. Vâng, xin.
Mời các đồng chí vào đình Triều Hội để các đồng chí tham quan.
Thời của ông thì để mình được đứng trong hàng ngũ của Đảng thì Đảng đã có những cái việc làm thử thách.
Đối với những quần.
Chúng như thế nào ạ?
Lúc bấy giờ là cao lắm, tinh thần trách nhiệm, thế rồi thì ý thức tổ chức, không có cái gì sai phạm và giao nhiệm vụ nào là phải hoàn thành cái nhiệm vụ ấy.
Và lúc mà tôi kết nạp đảng thì tôi còn nhớ là ông tổ trưởng đảng ấy, ra đi đốt 6 lần chợ bọc, phá quấy rối bốt chợ bọc.
Ông có thể kể lại cho cháu nghe 6 lần thử thách để ông được kết nạp Đảng như thế nào không ạ?
Cái tiêu chuẩn cao nhất, không sợ chết.
Cái thứ hai là giao nhiệm vụ đi là coi như là thứ ba là coi như là hoàn thành.
Thứ tư là giao cái nhiệm vụ cho là làm cái xây dựng cái dân quân du kích ở cái địa phương này để chống giặc.
Và xây dựng cái kinh tế và giải quyết cái vấn đề gia đình hạnh phúc, và bà con anh em vận động nhau là đoàn kết để cùng nhau đánh Pháp.
Ông có nhớ người treo cờ là ai không ạ?
Thế là ông Đỗ Văn Đới.
Thế thì lúc bấy giờ là cái cây đa này thì còn to bằng cái, nó gần cao bằng cái cột sóng.
Thế và ông ấy.
Trèo lên, ông ấy cắm lá cờ lên trên đấy và chúng nó chịu, nó không lấy được xuống.
Thế là coi như là cái lá cờ mấy năm vẫn còn cứ trên.
Thế mà làm sao mà nó lại trèo được như vậy?
Thế thì tôi mới hỏi ông ấy thì ông ấy mới bảo là.
Chú lấy dây thừng chú tròng vào cổ chân, thế là xách ba phát thế là xong lên.
Tất cả các cái nơi là ông ấy đều treo cờ hết.
Ông chuẩn bị đến mức độ treo cái cờ cũng phải huấn luyện.
Mà cái khu vực này thì lúc ấy là cũng phải công nghiên cứu cái nơi là dân có tinh thần yêu nước, đồng tình.
Chống Pháp và chống siêu cao thế nặng.
Thế cho nên các ông mới đặt cái địa điểm ở đây.
Ông Đỗ Văn Đới thì thời điểm đấy làm nghề gì ạ?
Không có, ông chỉ nông dân thôi.
Là đối tượng tự vệ đỏ.
Lúc bấy giờ gọi là tự vệ đỏ của Đảng.
Là tin cậy đấy, là bảo vệ Đảng.
Ông ấy tài chèo lắm.
Hai nữa là ông ấy đánh trống giỏi lắm.
Tiếng trống Bồ Đề thì cháu được biết là bắt đầu được đánh vào sáng ngày 20 tháng 10 năm 1930.
Vậy thì cái thời điểm đó, cái diễn biến lịch sử nó như thế nào?
Giờ sáng thì tiếng trống ở đình Triều Hội này, tiếng chuông ở chùa Triều Hội này vang lên.
Thì coi như là tất cả là kéo nhau tập trung vào cái đình chủ hội này và cái chợ này.
Suốt cái cuộc biểu tình này từ xuất phát từ Bửu Đài và xuống đến Dốc Sú, xuống đến An Ninh.
Xong rồi xuống bãi tập, xong rồi là về Đông Thành, xong về Chợ Bọc.
Đi đến đâu là gậy guộc rồi vồ cuốc cào có cái gì cầm cái.
Xong rồi về canh biên thì giải tán lúc đấy vào khoảng độ 2 giờ trưa.
Xong cái cuộc ấy.
Ông Nguyễn Lập Chương là những cái người cũng tham gia bán ruộng đi xong rồi chạy cho anh em.
Ông ơi, tiếng trống Bồ Đề đấy thì đối với ông thì có ý nghĩa lịch sử như thế nào?
Mỗi một cái con người ở cái thôn này, mà cái khu này, ở cái dòng họ này.
Các cái đoàn thể cũng tự hào phấn khởi là được sinh ra và lớn lên ở cái mảnh đất.
Có cái cuộc cách mạng này, thế và đồng thời phấn đấu tạo mọi cái điều kiện.
Để xứng đáng với một cái.
Chữ gọi là quê hương Bồ Đề Anh Dũng.
Trong kháng chiến chống Pháp ấy, đưa dân ở cái khu này về để làm cái nhiệm vụ che mắt thằng địch.
Phải nuôi dưỡng bộ đội và đào hào để bảo vệ cái cán bộ của tỉnh Hà Nam ở cái khu này.
Tham gia chống Pháp và chống Mỹ thì hơn 100 anh em là anh hùng liệt sĩ.
Thì tôi nghĩ cái đó là cái thứ một.
Thứ hai là vấn đề là hũ gạo.
Phải ra tiền tuyến.
Thứ ba là thực hiện.
Là thóc không thiếu một cân.
Quân không thiếu một người.
Đối với một cái xã anh hùng.
Đến bây giờ là một cái xã công nhận xây dựng nông thôn mới.
Các cái phong trào đạt vào cái mức độ gọi là cao nhất.
Các cái đoàn thể bám vào cái di tích lịch sử ấy và để.
Để mà phấn đấu.
Giới thiệu về ngôi đình cổ Triều Hội đã có trên 600 năm tuổi.
Ông Đỗ Quang Văn không giấu khỏi niềm xúc động và tự hào.
Khi nơi đây không chỉ là điểm hội tụ.
Khởi đánh tiếng trống.
Đầu tiên trong cuộc biểu tình ngày 20 tháng 10 năm 1975.
Mà ngôi đình này đã là minh chứng về một truyền thống yêu nước.
Lập làng giữ đất của người dân Hà Nam từ xa xưa.
Hai câu đối hai bên có ý nghĩa như nào không?
Báo cáo với các đồng chí là câu đối này là câu đối của.
Kiêu Mang Tôn Thần là tướng của thời nhà Trần.
Hồng hộc khí sung la dực thế.
ông đi học trong lĩnh đỗ cao nhất

vậy thì đình này đang thờ hai thần hoàng làng

Với những ý nghĩa lịch sử của mình và vai trò quan trọng trong sự kiện tiếng trống Bồ Đề.
Cũng như trong suốt hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ của dân tộc.
ngày mười tám tháng một năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
1988, Đình Triều Hội.
Đã được Bộ Văn hóa Thông tin, nay là Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Xếp hạng di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia.
Tiếp nối phát huy kết quả cái truyền thống của cha ông.
Thì chúng tôi cũng luôn luôn xác định ra sức học tập hơn nữa.
Lao động, phát triển kinh tế và tuyên truyền cho cán bộ đoàn viên thanh niên.
Xây dựng và làm giàu chính đáng trong mảnh đất quê hương này.
Đây là một cái.
Cái thấm nhuần vào máu của toàn thể cán bộ và nhân dân Bồ Đề chúng tôi.
Thế và tất cả các thế hệ cho đến bây giờ.
Thì chúng tôi luôn có cái sự phấn đấu.
Gìn giữ và đoàn kết, đặc biệt thì trong nhiều năm.
Chúng tôi cũng đã tập trung cái lãnh đạo chỉ đạo và cái gìn giữ bản sắc.
Cái thứ hai là cái tiếp tục cái phát triển chỉ đạo về kinh tế văn hóa.
Xã hội, an ninh quốc phòng của địa phương.
Khu vực khuôn viên của đình Triều Hội cho đến nay.
Cũng đã được nâng cấp tu sửa.
Và đến nay là cái khuôn viên của đình Triều Hội chúng tôi thì cũng rất là khang trang.
Để phát huy cái truyền thống ấy.
Thì trong các cái việc mà quán triệt đối với lại cán bộ đảng viên.
Thì chúng tôi cũng đặc biệt quan tâm đến cái việc mà giáo dục cái truyền thống này.
Tới thế hệ trẻ, những cái chủ nhân tương lai của đất nước.
Thế thì bằng những cái việc làm cụ thể như cái việc mà tổ chức lồng ghép.
Và các cái nội dung sinh hoạt của chi bộ, rồi chi đoàn, chi hội, rồi các cái tổ chức đoàn thể.
Thế rồi là trong cái chương trình giáo dục truyền thống của trong các cái nhà trường.
Cán bộ, đảng viên và nhân dân thì bằng các hành động cụ thể tích cực.
Để phát huy cái truyền thống cách mạng, tự hào về cái truyền thống của quê hương mình.
Để nỗ lực xây dựng quê hương của chúng tôi ngày càng giàu đẹp, văn minh.
Đã 88 năm trôi qua, những người dân tham gia cuộc biểu tình ngày nào không còn nữa.
Nhưng ngôi đình Triều Hội, nơi vang lên tiếng trống mở đầu cuộc biểu tình.
Vẫn uy nghiêm đứng đó, trở thành chứng tích lịch sử.
Là địa chỉ đỏ.
Không thể thiếu trong việc giáo dục truyền thống yêu nước cho thế hệ mai sau.